Xin kính chào quý khán giả của bản tin 113 online.
Thưa quý vị, sau gần 10 ngày lẩn trốn, đối tượng thứ hai là Nguyễn Văn Nưng.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận truy nã với tội danh.
Trốn khỏi nơi giam giữ vào ngày 30 tháng 6.
Đã bị bắt giữ tại xã Lộc Phú, huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng.
Thông tin đáng chú ý này sẽ mở đầu bản tin ngày hôm nay.
đối tượng nguyễn văn nưng sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Trú tại thị trấn Liên Hương, huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Đang bị tạm giam về tội giết người tại trại tạm giam thuộc Công an tỉnh Bình Thuận.
Ngày 30 tháng 6, Nguyễn Văn Nưng cùng với Nguyễn Viết Huy, tức Huy Nấm Độc.
Đối tượng bị bắt giữ về hành vi vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy.
Đã cùng nhau trốn khỏi nơi giam giữ.
Sau khi bỏ trốn, hai đối tượng đã đón taxi vào thành phố Hồ Chí Minh.
Đối tượng Huy đã đi vào tỉnh Tiền Giang ẩn náu và đã bị bắt vào sáng ngày 5 tháng 7.
Đối tượng Nưng đến nhà của Lý Văn Hùng và Phạm Văn Khởi, tạm trú tại huyện Bình Chánh.
Đến dạng sáng ngày 2 tháng 7 tiếp tục đón xe đến dãy cà phê của Trần Thanh Phương.
Ở xã Lộc Phú, huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng để lẩn trốn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, vào khoảng 2 giờ sáng nay, lực lượng công an đã bắt gọn.
Đối tượng Nguyễn Văn Nưng cùng đối tượng Phương.
Hiện đối tượng Nưng cùng các đối tượng liên quan đang bị di lý về công an tỉnh Bình Thuận.
Để tiếp tục điều tra xử lý.
Chỉ vì một cái tát mà cướp đi một mạng người, đó là vụ việc xảy ra tại huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Hiện đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Long An tạm giữ hình sự.
Về hành vi giết người, cướp tài sản.
Theo thông tin ban đầu, vào ngày 28 tháng 6, những người dân ở phòng trọ thuộc xã An Thạnh, huyện Bến Lức.
Phát hiện một sát chết đang bốc mùi hôi thối nên trình báo cơ quan chức năng.
Qua khám nghiệm hiện trường, lực lượng công an nhanh chóng xác định đối tượng gây ra vụ án mạng là Võ Văn Liển.
Trú tại huyện Ba Chi, tỉnh Bến Tre.
Theo điều tra ban đầu, vào ngày 25 tháng 6, nạn nhân gọi Liền xuống nhà trọ ngủ cùng.
Rồi hứa sẽ cho tiền tiêu xài và mua cho xe mô tô để đi làm.
Tuy nhiên, do buồn bực việc bị vợ mắng lại bị nạn nhân tát vào mặt.
Nên Liền đã dùng tay xiết mạnh vào vùng cổ cho đến khi nạn nhân tử vong.
Sau đó liền lấy xe mô tô tẩu thoát về thành phố Hồ Chí Minh.
Đến khoảng 4 giờ sáng ngày 26 tháng 6, Liền mở cốp xe của nạn nhân lấy 47 triệu đồng.
Và bán xe được 8,5 triệu đồng để tiêu xài cá nhân.
Sau 2 ngày, đối tượng đã bị cơ quan điều tra bắt giữ.
Bất ngờ ập vào một căn hộ trên địa bàn thành phố Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã bắt quả tăng 22 đối tượng đang sử dụng ma túy trái phép.
Khám xét tại chỗ, lực lượng công an đã thu giữ 3 đĩa xứ còn dính ma túy.
Một gói ma túy ketamin chưa sử dụng cùng nhiều dụng cụ tăng vật.
Có liên quan đến việc sử dụng ma túy.
Các đối tượng đứng ra mua ma túy và tổ chức cho các đối tượng sử dụng.
Gồm Nguyễn Đăng Linh, Nguyễn Tiến Sĩ, thường trú tại huyện Đông Anh, Hà Nội.
Và An Vũ Trường Linh thường trú tại tỉnh Yên Bái.
Trong đó Nguyễn Đăng Linh là người trực tiếp mua ma túy.
Rồi từ Hà Nội hẹn với bạn bè vào Sầm Sơn, Thanh Hóa.
Vừa đi du lịch vừa tổ chức mừng sinh nhật mình.
Tại một căn hộ đặt thuê trước đó.
Cũng liên quan đến ma túy thì một thống kê mới đây đã cho thấy.
Số vụ, số đối tượng cũng như số lượng ma túy bị phát hiện.
Bắt giữ tại các vùng quê đang gia tăng đáng kể trong thời gian gần đây.
Thậm chí là tại các vùng ít ai ngờ lại còn có cả những tụ điểm ma túy.
Với nhiều người tham gia tồn tại trong một thời gian khá dài.
Hay những bong ke để tập kết vận chuyển tiêu thụ ma túy với số lượng lớn.
Ghi nhận tại tỉnh Hải Dương sẽ cho quý vị thấy rõ hơn về điều này.
Vừa qua ngày 17 tháng 6, Công an tỉnh Hải Dương phối hợp với Công an huyện Kim Thành.
Tiến hành đột kích quán karaoke New tại thôn Phí Gia, xã Đồng Gia, huyện Kim Thành.
Phát hiện 64 đối tượng có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Đang bay lắc trong các phòng hát.
Tại hiện trường, phát hiện nhiều viên nén ma túy, nhiều túi ni lông bên trong chứa ma túy dạng đá.
Các dụng cụ để phục vụ việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Ngoài ra, lực lượng công an còn thu giữ được nhiều bình khí nén để bơm hơi cho bóng cười.
Nhiều bóng cười đã qua sử dụng.
Qua test nhanh có 51 trên 64 trường hợp dương tính với ma túy.
Các đối tượng trong vụ việc đa phần tuổi đời còn rất trẻ.
Ngoài số đối tượng là người địa phương còn có cả các đối tượng.
Người Hải Phòng.
Tiếp theo là thông tin về việc bắt giữ các đối tượng trộm cắp tài sản tại Vĩnh Long và Bạc Liêu.
Công an huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long đã khởi tố bị can và bắt tạm giam 2 tháng.
Đối với Nguyễn Văn Mến, 34 tuổi, chú xã Thới Hòa, huyện Trà Ôn.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào ngày 4 tháng 7, anh Nguyễn Hoàng Phong, 20 tuổi, chú xã Thới Hòa.
Đến nhà người thân tại địa phương chơi và ngủ lại đây.
Đến sáng hôm sau, anh Phong phát hiện bị mất hai điện thoại di động cùng số tiền là 3,7 triệu đồng.
Vào cuộc điều tra, lực lượng công an nhanh chóng xác định đối tượng thực hiện vụ trộm là Nguyễn Văn Mến.
Tại cơ quan công an, Mến đã khai nhận toàn bộ hành vi trộm cắp.
Và còn khai nhận trong ngày 5 tháng 7, Mến tiếp tục thực hiện một vụ trộm cắp tài sản khác.
Tại xã Hiếu Nghĩa, huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long.
Mến là đối tượng có một tiền án cũng về tội trộm cắp tài sản.
Vừa mới ra tù vào đầu năm, nay lại tiếp tục phạm tội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu.
Cũng vừa ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Sung Sướng sinh năm 1981.
Chú huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, khi đến địa phận ấp 3 xã Phong Thạnh Tây, thị xã Giá Rai.
Sướng cùng đồng bọn phát hiện gia đình anh Trương Minh Đầy có nuôi cá sấu.
Nên thực hiện hành vi trộm cắp.
Tuy nhiên, trong khi thực hiện hành vi trộm cá sấu, các đối tượng bị chủ nhà phát hiện nên bỏ chạy.
Khi biết đồng bọn của mình bị lực lượng công an bắt giữ.
Sướng bỏ trốn khỏi địa phương và đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Khi đang lẩn trốn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Từng là một giáo viên nhưng nay lại đi trộm cắp tài sản.
Đối tượng Đinh Trọng Minh trú tại phường Thọ Sương, thành phố Bắc Giang.
Đã bị công an thành phố Bắc Giang bắt quả tang.
Khi đang thực hiện hành vi trộm cắp các nắp cột đèn chiếu sáng.
Tại cơ quan công an, Minh khai nhận đã nhiều lần trộm cắp nắp cột đèn với khoảng 30 chiếc.
Cụ thể, lợi dụng đêm tối hoặc những ngày mưa gió ít người qua lại.
Minh thường đi lang thang trên các tuyến đường.
Sau đó dùng một thanh kim loại chuẩn bị trước.
Tháo các nắp cột đèn điện chiếu sáng.
Số nắp cột đèn này được đối tượng đem bán lấy tiền tiêu xài và mua ma túy sử dụng.
Một tụ điểm massage kích dục cho khách với gói dịch vụ đặc biệt lên đến 13 triệu đồng.
Vừa bị công an quận Tân Bình, tp Hcm triệt phá.
Vào khoảng 15 h ngày 9 tháng 7, công an quận Tân Bình.
Tiến hành kiểm tra đột xuất cơ sở massage điêu thuyền nằm trên địa bàn.
Phát hiện nhiều nhân viên nữ ăn mặc khêu gợi đang massage kích dục cho khách.
Sáu nữ nhân viên cùng quản lý tụ điểm trên đã bị lập biên bản và mời về trụ sở làm việc.
Qua đấu tranh, các nữ nhân viên khai nhận khi khách vào massage.
Sẽ gợi ý gói dịch vụ kích dục với gói thấp nhất trị giá 1 triệu đồng.
Và cao nhất là vé vua đặc biệt lên đến 13 triệu đồng.
Chủ cơ sở massage sẽ thu 5% số tiền bao nhân viên nhận được.
Hiện vụ việc đang được mở rộng điều tra.
Tiếp tục một thông tin từ thành phố Hồ Chí Minh.
Chỉ vì va quyệt nhẹ khi tham gia giao thông.
Hai thanh niên đã xảy ra cãi vã rồi lao vào ẩu đả.
Dùng dao rượt đuổi nhau trên đường gây náo loạn trong đêm.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 22 h 30 phút tối qua trên đường Tân Hòa Đông, phường 14, quận 6.
Thời điểm trên, nam thanh niên hơn 20 tuổi chạy xe máy qua giao lộ Tân Hỏa Đông, Phan Anh.
Thì xảy ra va chạm với một thanh niên khác đi xe đạp.
Cả hai sau đó cãi vã dẫn đến đánh nhau.
Mặc dù người dân đã can ngăn nhưng hai người cầm dao vỏ chai bia hỗn chiến gây náo loạn trong đêm.
Sự việc chỉ dừng lại khi người dân báo cho chính quyền địa phương.
Người điều khiển xe máy đã bỏ đi sau đó.
Hiện công an quận 6 đang xử lý vụ việc theo quy định.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Định đã ra quyết định truy nã.
Đối với hai đối tượng cùng về tội giết người.
Đối tượng Hồ Văn Tùng sinh năm 1968.
Hộ khẩu thường trú tại thị trấn Nông Trường Liên Sơn, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Có nốt ruồi cách 1 cm trên trước mép phải.
Và đối tượng Nguyễn Đại Nhân sinh năm 1986.
Hộ khẩu thường trú tại khu vực Trung Ái, phường Nhân Hòa, thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định.
Cũng phạm tội giết người và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định.
Là đối tượng Nguyễn Văn Thà, sinh năm 1990.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Thượng Giang.
Xã Tây Giang, huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định.
Có sẹo thẳng dài 1 cm, cách 1 cm dưới trước đầu mắt trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi
Đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.